Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đề nghị truy tố 6 bị can nguyên là cán bộ Ban Quản lý Dự án Đường sắt RPMU, Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam.
Sáu bị can này bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đề nghị trên được cơ quan cảnh sát điều tra đưa ra sau khi hoàn tất kết luận điều tra vụ việc công ty tư vấn giao thông Nhật Bản JTC đã chi một khoản tiền hối lộ cho cán bộ ngành đường sắt trong quá trình thực hiện dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 1 giai đoạn 1 bằng vốn ODA của Nhật Bản.
Bị đề nghị truy tố gồm Trần Quốc Đông, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, nguyên Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam, Phạm Hải Bằng, Phạm Quang Duy, Trần Văn Lục, Nguyễn Văn Hiếu đều nguyên là Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam và Nguyễn Nam Thái, nguyên trưởng phòng dự án.

Ba người chia nhau quản lý sử dụng, Phạm Hải Bằng giữ 4,8 tỷ đồng, Nguyễn Nam Thái giữ 3,4 tỷ đồng và Phạm Quang Duy giữ 2,8 tỷ đồng.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, ông Bằng khai đều báo cáo với các ông Trần Văn Lục, Trần Quốc Đông, Nguyễn Văn Hiếu, giám đốc RPMU các thời kỳ khi chi khoản tiền trên, dù những người này không chỉ đạo gì về việc sử dụng tiền.
Ông Bằng cũng khai nhận đã trích từ nguồn tiền hỗ trợ của GTC để đưa cho ông Trần Quốc Đông 30 triệu đồng, ông Trần Văn Lục 100 triệu đồng và ông Nguyễn Văn Hiếu 50 triệu đồng vào dịp Tết.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng cho biết sau khi bị bắt giam, ông Bằng đã tự nguyện nộp lại 970 triệu đồng, 7.000 đô la Mỹ và hai sổ tiết kiệm trị giá hơn 900 triệu đồng để khắc phục hậu quả.